Nhân kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh và 50 năm công tác giữ gìn lâu dài.
Bảo vệ tuyệt đối an toàn thi hài Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Sáng nay tại Hà Nội, Ban Thanh niên Quân đội phối hợp với Bộ Tư lệnh Bảo vệ Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Báo Quân đội Nhân dân, Trung tâm Phát thanh Truyền hình Quân đội tổ chức buổi tọa đàm Trung hiếu bên người.
Các đại biểu đã tập trung thảo luận ba chủ đề chính là Bác Hồ, người cha thân yêu của lực lượng vũ trang nhân dân.
Di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh, ngọn đuốc soi đường cho thanh niên và dân tộc, trung hiếu bên người.
Từ đó đề xuất nhiều ý kiến giải pháp thiết thực, bồi dưỡng lý tưởng, xây dựng niềm tin của tuổi trẻ quân đội.
Xứng đáng là lực lượng xung kích đi đầu trong thực hiện thắng lợi di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Những giải pháp nhằm tiếp tục giữ gìn lâu dài, bảo vệ tuyệt đối an toàn thi hài Bác.
Và phát huy ý nghĩa chính trị, giá trị văn hóa của công trình Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh giai đoạn mới.
Qua đó góp phần củng cố, bồi đắp niềm tin, nâng cao nhận thức trách nhiệm của tuổi trẻ toàn quân.
Và đồng bào chiến sĩ cả nước trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc hiện nay.